Trong buổi họp trực tuyến về tình hình dịch giữa các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Sở Y tế đã kiến nghị ban chỉ đạo sớm triển khai lại các khu cách ly quận huyện.
Và có thêm bệnh viện giả chiến để sẵn sàng thu dung điều trị f.
Theo Sở Y tế, khi giải thể các bệnh viện giả chiến của thành phố rất cần các bệnh viện giả chiến của quận huyện.
Đảm trách thu dung các trường hợp f mới không đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Mô hình bệnh viện giả chiến quận huyện góp phần giảm tải cho các bệnh viện giả chiến còn lại của thành phố.
Cũng như giúp các bệnh viện quận huyện thực hiện chức năng khám bệnh.
Chữa bệnh thông thường cho người dân khi trở lại công năng ban đầu.
Theo thông tin từ Sở Y tế, huyện Bình Chánh đang là một trong những địa phương có số ca nhiễm.
Và số ca tử vong vì Covid-19 cao nhất trong những ngày vừa qua.
Trên bản đồ covid mười chín tp hcm hiển thị hiện huyện này đang ở cấp độ 2 màu vàng.
Nguy cơ trung bình với tổng số ca f từ trước đến nay là 28.631 người.
Đại diện Trung tâm Y tế huyện Bình Chánh cho biết, những ngày qua, số ca F trên địa bàn tăng trở lại.
Trong đó mỗi ngày trên địa bàn huyện có khoảng chục ca bệnh chuyển nặng.
Các trung tâm y tế và trạm y tế phải tìm bệnh viện tuyến trên cho các f này.
Hiện huyện đã có văn bản xin ý kiến thành phố chấp thuận cho mở lại ba block của bệnh viện giã chiến số 4.
Sau khi đã hoàn thành sứ.
Mện giữa tháng 10 vừa qua là một trong những địa phương trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Có số ca f cao trong một tuần qua và hiện vẫn đang ở mức cao.
Ông Đỗ Anh Khang, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Gò Vấp cho biết.
Với dân số của quận rất đông, khoảng 690 người, số ca F gia tăng là điều khó tránh khỏi.
Để kịp thời ứng phó, quận đã sẵn sàng lên các kịch bản.
Bên cạnh vẫn còn duy trì một số khu cách ly tập trung và bệnh viện giả chiến.
Theo đó, hiện quận còn duy trì ba khu cách ly tập trung của quận tại trường tiểu học Lê Quý Đôn.
Trường trung học cơ sở Huỳnh Văn Nghệ với tổng cộng 700 giường bệnh.
Và trung tâm bồi dưỡng chính trị quận với khoảng 100 giường bệnh.
Tất cả các khu cách ly này đều trống người bệnh.
Bên cạnh đó, quận còn bệnh viện điều trị COVID-19 Gò Vấp cơ sở 2 với khoảng 300 giường bệnh.
Và một khoa covid mười chín tại Bệnh viện Đa khoa quận Gò Vấp.
Ngoài các trạm y tế cố định tại các phường.
Quận còn có 16 trạm y tế lưu động.
Theo ông Khang, trong tình huống tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn quận diễn tiến xấu.
Theo kiến nghị, Sở Y tế địa phương cũng tính phương án trưng dụng các trường mầm non mở lại.
Thành khu cách ly tập trung vì đây là khối mở lại học trực tiếp chậm nhất so với các nhóm trường còn lại.
Vì dân số tại quận rất đông gấp 3 lần quận Phú Nhuận.
Quận Gò Vấp luôn phải ở trong tư thế chủ động hơn, sẵn sàng về cơ sở vật chất và con người.
Ông Khang chia sẻ.
Tại thành phố Thủ Đức, ông Nguyễn Văn Chức, giám đốc trung tâm y tế, cho biết.
Trước đề xuất của Sở Y tế đến ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Địa phương sẵn sàng chuẩn bị thêm các địa điểm thu dung cách ly, bệnh viện giả chiến, v v.
Số ca nhiễm trong những ngày qua trên địa bàn có chiều hướng tăng.
Dịch bệnh không được chủ quan, phải luôn trên tinh thần sẵn sàng.
Nếu chẳng may dịch tăng mạnh trở lại thì có phương án sẵn sàng xử lý, bác sĩ Chức nói.
Ngày 14 tháng 11, thành phố Thủ Đức đã phát động lễ ra quân với hơn 2.278 cán bộ, công chức viên chức.
Lực lượng tình nguyện viên nhằm hỗ trợ công tác phòng chống dịch covid mười chín tại cơ sở.
Và triển khai kế hoạch đảm bảo an sinh trong tình hình mới.
Ông Nguyễn Văn Hiếu, Bí thư Thành ủy Thủ Đức, cho biết địa phương còn nhiều khó khăn thách thức.
Khi thời gian qua số ca f phát sinh còn cao tại nơi làm việc, khu dân cư.
Số lượng người dân và doanh nghiệp tự test nhanh dương tính chiếm.
Tỷ lệ gần 60% số ca nhiễm mới.
Tuy nhiên, nhân lực chăm sóc f tại các trạm y tế phường hiện nay đang rất ít.
Phải đảm nhận nhiều công việc nên dễ dẫn đến quá tải.
Do đó, Thủ Đức đã phát động lễ ra quân với hơn 2.278 cán bộ công chức, viên chức.
Lực lượng tình nguyện viên hỗ trợ công tác phòng chống dịch.
Trong đó có 120 y bác sĩ của Bệnh viện Lê Văn Thịnh, Bệnh viện Lê Văn Việt.
Bệnh viện Thủ Đức và Trung tâm Y tế Thủ Đức.

Giáo viên, 200 đoàn viên, 150 cán bộ của Hội Chữ thập đỏ và hơn 1.000 lực lượng khác.
Cũng tại buổi lễ, thành phố Thủ Đức đã triển khai kế hoạch đảm bảo an sinh cho người dân trên địa bàn.
Ban chỉ đạo chống dịch 34 phường sẽ chăm lo cho tất cả các trường hợp f có hoàn cảnh khó khăn.
Đang cách ly điều trị tại nhà.
Thưa quý vị, theo lãnh đạo Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, Thành phố Hồ Chí Minh đã chuẩn bị các kịch bản.
Cho bốn cấp độ dịch COVID-19.
Và nếu như tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp đến mức không.
Thì thành phố buộc phải siết lại, thậm chí quay lại trở lại việc thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.
Trước đó, tại chương trình livestream Dân hỏi thành phố trả lời về chủ đề phòng chống dịch COVID-19.
Khi tình hình có dấu hiệu phức tạp trở lại, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm và tiến sĩ bác sĩ Phan Minh Hoàng, Giám đốc Bệnh viện Giã chiến số 6.
Đã đăng đàn trả lời trực diện những băn khoăn thắc mắc của người dân về công tác phòng chống dịch bệnh.
Lãnh đạo Sở Y tế tp hcm cho biết, từ đầu tháng 10, tp hcm mở cửa với hy vọng hệ thống điều trị đáp ứng.
Cùng với độ phủ vaccine thì thành phố có thể sống chung và thích ứng với trạng thái bình thường mới.
Khoa học đã chứng minh những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine, khả năng nhiễm bệnh.
Chuyển nặng và tử vong rất thấp so với trường hợp chưa tiêm vaccine.
Tuy nhiên, mặt trái của vấn đề là người đã tiêm chủng đầy đủ không có nghĩa là không bị nhiễm.
và không bị diễn tiến nặng.
Có một tỷ lệ nhỏ, đặc biệt là những người có bệnh nền.
Chúng tôi rất lo, phân tích mấy ngày qua số ca tử vong tăng hơn những ngày trước.
Đa số người tử vong đều trên 65 tuổi, có bệnh nền, chưa tiêm vaccine.
Do các bệnh lý như tai biến mạch máu não, v v.
Có trường hợp người lớn tuổi tiêm đủ vaccine bị tử vong.
Có thể là do bệnh nền cộng với cơ địa của người lớn tuổi.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết.
Theo ông Châu, vài ngày qua số ca nhiễm có dấu hiệu tăng trở lại.
Trên toàn địa bàn tp hcm.
Trong đó có 5 quận huyện tăng cao nhất là quận Bình Tân.
Các huyện Bình Chánh, Hóc Môn, tp Thủ Đức, v v.
Ông khẳng định nguyên nhân số ca nhiễm tăng trở lại là do tp hcm.
Nới lỏng giãn cách từ đầu tháng 10 để phục hồi kinh tế và các hoạt động xã hội.
Trả lời một số thắc mắc về việc ứng phó như thế nào khi ca nhiễm tăng trở lại.
Và các lực lượng tăng cường đã rút khỏi tp hcm.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết.
Sở Y tế đã xây dựng kịch bản cho bốn cấp độ dịch.
Cụ thể, sau khi tp hcm qua đỉnh dịch, các bệnh viện giả chiến là trường học.
Khu tái định cư v v đã dần đóng cửa trả lại công năng cũ.
Tuy nhiên, ba bệnh viện hồi sức covid mười chín và ba bệnh viện giả chiến số 13.
Sẽ tiếp tục duy trì lâu dài.
Riêng bệnh viện giả chiến số 16 cải biến thành bệnh viện 3 tầng.
Bên cạnh đó, các bệnh viện quận huyện có thể tiếp nhận các f.
Không có điều kiện tự cách ly tại nhà.
Các khu chế xuất, khu công nghiệp, khu công nghệ cao.
Cũng xây dựng các khu thu dung tiếp nhận và điều trị f triệu chứng nhẹ.
Nói chung, thành phố đã chuẩn bị kịch bản kể cả xấu nhất.
Không ai mong muốn, nhưng nếu như dịch bệnh diễn biến phức tạp đến mức không kiểm soát được.
Thì thành phố Hồ Chí Minh buộc phải siết lại, thậm chí quay lại biện pháp giãn cách xã hội như thời gian trước.
Các nước phát triển cũng xử lý như vậy.
Khi các ca bệnh tăng đến mức không kiểm soát được.
Thì buộc phải đóng cửa, phong tỏa, giãn cách, ông Châu nhấn mạnh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC chia ra 6 đội đặc nhiệm chuyên hỗ trợ kiểm soát dịch.
Trong dân cư, cộng đồng, trường học.
Hai đội còn lại hỗ trợ kiểm soát dịch tại các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Theo ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc điều hành HCDC, khi địa phương có khó khăn.
Đội đặc nhiệm sẽ hỗ trợ qua điện thoại để nắm tình hình, tư vấn, đánh giá.
Hướng dẫn các phương án kiểm soát dập dịch.
Trong tình huống tp hcm tăng lên cấp độ 4, HCDC sẽ cử 24 đội đặc nhiệm kiểm soát dịch.
Trong cộng đồng và bốn đội kiểm soát trong khu công nghiệp, khu chế xuất.
Nếu địa phương thực hiện các phương án kiểm soát dịch nhưng không hiệu quả.
Đội đặc nhiệm sẽ đổ quân xuống tận nơi để xử lý triệt để dịch.
Ông Tâm cho biết, đội đặc nhiệm được hình thành trên cơ sở là các tổ phản ứng nhanh.
Đã hoạt động trong đợt dịch thứ tư của tp hcm nhằm nâng cao năng lực kiểm dịch.
Y tế. Hàng loạt bệnh viện đã cử các bác sĩ xuống các phường.
Xã thiết lập trạm y tế lưu động, chăm sóc f tại nhà.
Hiện các phường đều có trạm y tế, trạm lưu động, tổ phản ứng nhanh và đường dây nóng.
Để f tại nhà liên hệ nhận thuốc và được tư vấn theo dõi.
Thưa quý vị khán giả, thời gian gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh, tình hình dịch bệnh đã có những diễn biến.
Phức tạp trở lại với nhiều ca mắc mới.
Để kiểm soát lại dịch bệnh COVID-19, sắp tới có lẽ lãnh đạo thành phố sẽ có những điều chỉnh.
Nhiều hoạt động chống dịch tại địa phương.
Trong khi đó, mỗi người dân cần thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Góp phần nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.